Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên trời vẫn ít mưa.
Chỉ nhiều mây về đêm và sáng cùng với hiện tượng sương mù khiến tầm nhìn giảm thấp.
Ảnh hưởng phần nào đến các hoạt động giao thông.
Còn trưa chiều có nắng, nhiệt độ tăng nhẹ, cao nhất trong khoảng từ 24 đến 28 độ.
Tiết trời nắng ấm vào ban ngày và lạnh về đêm và sáng.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ trưa chiều 3 ngày tới.
Trong khoảng từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn do yếu tố địa hình.
Trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng sớm khi nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 17 đến 20 độ.
Ngoài ra, người dân nơi đây lưu ý là sương mù và sương mù nhẹ sẽ xuất hiện nhiều.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp, gây khó khăn hơn cho việc lưu thông của người dân trong buổi sáng sớm.
Ở miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay, sáng mai cũng chỉ có mưa rào nhẹ rải rác.
Tập trung ở các tỉnh ven biển từ Quảng Trị trở xuống đến Thừa Thiên Huế.
Sau đó mưa giảm thêm xuống diện vài nơi, trời nắng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới khoảng 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn ở vùng núi phía tây khu vực.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 31 độ.
Riêng phía Nam có nơi cao hơn, thời tiết tạnh giáo trở lại.
Thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân và du khách.
Khi đến với giải đất miền Trung trong những ngày này.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết.
Của mùa khô, không mưa, ngày nắng nhiều.
Tuy nhiên do địa hình núi cao nên nhiệt độ không tăng quá cao.
Phổ biến từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn vào trưa chiều.
Còn về đêm và sáng trời lạnh khi nhiệt độ hạ xuống mức là dưới 20 độ.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam đang trong những ngày cao điểm mùa khô.
Nên trời tạnh ráo, có nắng với cường độ mạnh.
Mức nhiệt độ trưa và chiều giao động từ 32 đến 34 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Nhiệt độ cao hơn.
Với mức nhiệt như vậy thì mọi người khi ra đường cần lưu ý mặc áo chống nắng.
Đội mũ rộng vành, đeo kính và bôi kem chống nắng để đảm bảo sức khỏe.